Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trong 5 năm triển khai thực hiện các dự án theo chương trình giảm nghèo khu vực Tây Nguyên.
Địa phương đã xây dựng hàng chục công trình hạ tầng tại 5 xã trên địa bàn huyện.
Với tổng kinh phí gần 80 tỷ đồng, góp phần tạo sinh kế cho hơn 9.000 hộ dân đồng bào dân tộc thiểu số ở miền núi.
Từ nguồn vốn của dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên trong 5 năm qua.
Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều tiểu dự án về cơ sở hạ tầng với tổng kinh phí gần 80 tỷ đồng.
Trong đó vốn vay Ngân hàng Thế giới hơn 76 tỷ đồng và vốn đối ứng của Chính phủ Việt Nam hơn 2,9 tỷ đồng.
Đầu tư xây mới, sửa chữa và nâng cấp 17 công trình, 13 phòng học tại 7 điểm trường.
Bảy hệ thống kênh mương tưới tiêu giúp chủ động tưới tiêu cho 2,5 hectare đất nông nghiệp.
Ba hệ thống nước sạch cung cấp nước sạch cho 777 hộ dân và ba nhà sinh hoạt cộng đồng.
Các công trình bước đầu đã góp phần nâng cao cơ hội sinh kế cho hơn 9.000 hộ nghèo.
Đồng bào dân tộc thiểu số tại 5 xã khó khăn của huyện.